Từ những thông tin dự báo ban đầu này, một cuộc thảo luận nhóm sẽ được triển khai vào một khung giờ nhất định để thống nhất thông tin đã được phân tích, qua đó cung cấp đến một số quốc gia trong khu vực về hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra.

Vực Đông Nam Á. Trung tâm này đóng vai trò không chỉ dự báo cho riêng Việt Nam mà còn hỗ trợ cho các nước Campuchia, Lào, Philippines, Thái Lan trong việc thực hiện hệ thống cảnh báo sớm đa rủi ro bằng cách liên tục cung cấp những chỉ dẫn chất lượng cho các sự kiện thời tiết khắc nghiệt sắp xảy ra như dông lốc, mưa lớn, bão.
Ngoài các dữ liệu được quan trắc trong nước, trung tâm này cũng sử dụng dữ liệu dự báo 3 ngày, 5 ngày, 10 ngày từ các quốc gia có trình độ công nghệ cao như Mỹ, Nhật Bản, châu Âu, qua đó tăng cường hơn nữa độ chính xác của các thông tin dự báo, cảnh báo cung cấp.
Xác nhanh chóng chỉ có thể được thực hiện dựa trên công nghệ hiện đại, hệ thống xử lý có thể phân tích, chạy mô phỏng các số liệu và mô hình, từ đó giúp các dự báo viên ngoài kinh nghiệm thực tế còn có cái nhìn đa chiều về các hiện tượng có thể xảy ra.
Năm 2018, ngành khí tượng thủy văn đã đầu tư triển khai hệ thống siêu máy tính Gray dự báo chi tiết đến 3 km. Đây là hệ thống đồng bộ có năng lực tính toán mạnh so với các nước trong khu vực, là hệ thống chuyên dụng nhằm khắc phục thực trạng phải sử dụng thông tin từ những hệ thống bó cụm, nhỏ lẻ, ghép lại như trước đây. Đây cũng là kết quả bước đầu có được từ quá trình đầu tư đổi mới công nghệ. Có thể nói là trong.

Cái việc mà dựa vào kinh nghiệm, dựa vào quán tính thì sẽ rất khó để mà mở rộng cái thời gian dự báo.
Lĩnh vực thứ ba mà chúng tôi cũng đang đầu tư đấy là gì, là cái công tác truyền tin và phân tích các cái thông tin cảnh báo cho các cấp lãnh đạo trong lĩnh vực phòng chống thiên tai.
Cũng như cho người dân để người dân hiểu được cái tác động tiềm ẩn của các thiên tai.
Từ đó có thể có được các cái hành động và các cái kế hoạch để ứng phó với thiên tai hiệu quả hơn.
Bên cạnh việc đầu tư công nghệ, trang thiết bị thì cũng cần có sự đầu tư về chất lượng nguồn nhân lực để có năng lực vận hành tương xứng.
Hơn 20 năm làm việc trong lĩnh vực khí tượng thủy văn, chị Nguyễn Thu Hằng tham gia vào hoạt động của trung tâm dự báo này từ thời gian đầu.
Chị cùng với nhiều dự báo viên khác của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã xây dựng được những sản phẩm Made in Việt Nam dựa trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Ngoài ra thì ngoài các nước khu vực đấy thì các bà.
Khu vực cũng đã tham gia, đã sử dụng các sản phẩm này để họ dự báo cho cái khu vực nhỏ hơn nữa ở các khu vực đài tỉnh.
Bên cạnh việc tự tự tự học tập đào tạo ở trong nước thì hàng năm trung tâm tổ chức khí tượng thế giới là luôn hỗ trợ Việt Nam để đưa được tất cả các dự báo viên đi học tập ở nước ngoài.
Và cập nhật những các cái công nghệ, các cái phân tích cảnh báo mới nhất để về áp dụng.
Và có thể là tăng cường được cái chất lượng bản tin cảnh báo trên khu vực Đông Nam Á, thì đấy là cái cách thức để có thể là cập nhật được cái công nghệ mới nhất.
Thưa quý vị, để ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết, trong những năm qua, ngành khí tượng đã thực hiện cảnh báo bão sớm trước 5 ngày.
Dự báo cảnh báo áp thấp nhiệt đới trước 3 ngày, dự báo cảnh báo mưa lớn trước 2 đến 3 ngày với độ tin cậy khoảng.

Cảnh báo rét đậm rét hại trước.
2 đến 3 ngày với độ tin cậy là từ 80 đến 90.
Cảnh báo lũ trên các sông khu vực miền Trung, Tây Nguyên trước 1 đến 2 ngày.
Các sông ở khu vực Bắc Bộ, Nam Bộ trước 3 đến 5 ngày thường đạt 70.
Cảnh báo các đợt nắng nóng diện rộng trước từ 2 cho đến 3 ngày và có độ tin cậy là 70%.
Việc cảnh báo sớm đã giúp ích rất nhiều cho công tác phòng ngừa, giảm nhẹ thiên tai.
Để phòng chống thiên tai thì cần chú trọng giai đoạn giảm nhẹ thiệt hại.
Thực chất đây chính là việc phòng ngừa từ xa.
Các thông tin khí tượng thủy văn trong giai đoạn này mang tính sống còn đối với công tác phòng chống.
Bởi sẽ bao gồm các hoạt động thông tin dự báo, cảnh báo, dự trữ phương tiện cấp cứu, lập phương án sơ tán.
Đối với lĩnh vực khí tượng thủy văn của chúng tôi thì là gì, là các thông tin về cảnh báo và dự báo.
Là sẽ đóng vai trò là tư vấn và định hướng cho cái việc là gì, là các công tác triển khai phòng chống lụt bão, phòng chống thiên tai nó phải sớm.
Là một, thứ hai là ở những khu vực nào là khu vực.
Trọng điểm, khả năng cao ảnh hưởng của các cái thiên tai để cho các cái quyết định của cơ quan phòng chống thiên tai và cụ thể là của chính phủ nó được phù hợp.
Và mục tiêu cuối cùng là gì?
Là giảm thiểu các thiệt hại do thiên tai gây ra đối với cả người dân, đối với cả kinh tế xã hội.
Trạm khí tượng Việt Trì là một trong 8 trạm khí tượng thủy văn của Đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc.
Trong nhiều năm qua, trạm có nhiệm vụ đo đạc các thông số như nhiệt độ, lượng mưa, độ ẩm.
Nhằm cung cấp kịp thời thông tin phục vụ công tác dự báo của địa phương cũng như khu vực.
Nhằm tăng cường năng lực đo đạc, trạm đã được đầu tư thiết bị quan trắc lượng mưa và nhiệt độ tự động.
Những cái thiết bị này thì được trang bị thì nó sẽ đem đến những ưu việt hơn.
Những cái tần suất truyền nhanh hơn, nhiều hơn về tất cả các số liệu như là lượng mưa, nhiệt độ được tức thời.
Với những trạm này thì cái dung lượng chuẩn của chúng tôi là cứ 10 phút một lần, 10 phút một lần.
Thì với những trạm truyền thống thì có thể dày hơn và cũng có thể thưa hơn.
Do cái nhu cầu. Thế còn với trạm này thì bất biết là ở đâu, tất cả đều có thể truy cập được với những cái trang mạng của ngành.
Có thể truy cập được vào để lấy dữ liệu nhiệt độ tại Việt Trì bây giờ, thời điểm bây giờ, lượng mưa ngay tại thời điểm này.
Thiết bị quan trắc tự động lắp tại trạm khí tượng Việt Trì là địa điểm đầu tiên trong số 13 trạm khí tượng khu vực Việt Bắc.
Được tăng cường đầu tư trong khuôn khổ dự án, phát triển công tác giám sát, dự báo điểm của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Và Trung tâm Quan trắc Môi trường.
Truyền thống trước đây, thời gian giữa các lần đo là từ 30 đến 60 phút một lần.
Việc tăng cường thiết bị tự động này được kỳ vọng sẽ giúp ngành dự báo nhanh chóng, chính xác, đưa ra các thông tin kịp thời trong công tác phòng chống thiên tai.
Lượng mưa và nhiệt độ chỉ là hai trong nhiều yếu tố của khí tượng thủy văn.
Việc tăng cường đầu tư trang thiết bị sẽ từng bước nâng cao hơn nữa chất lượng của các bản tin dự báo của ngành.
Những năm trước đây, để đưa ra được một bản tin dự báo từ những thông tin thu nhận được, các dự báo viên phải dành nhiều thời gian, công sức để phân tích.
Tuy nhiên, với những hiện tượng thời tiết phức tạp, bất thường thì dựa vào kinh nghiệm của các dự báo viên là chưa đủ.
Để ra được những bản tin chính xác, phục vụ kịp thời cho công tác ứng phó với các hiện tượng thời tiết bất thường, nguy hiểm.
Thì máy móc, phần mềm dự báo sẽ hỗ trợ nhiều cho việc phân tích dữ liệu.
Những cái năm trước thì chưa có cái hệ thống tính toán đồng bộ cũng như là về ảnh mây.
Vệ tinh phân giải cao cũng như ảnh radar thì hiện nay có những cái số liệu.
Đấy thì cái bản tin về nội dung chúng tôi đã đưa lên chi tiết hóa hơn đối với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Để phục vụ phòng chống thiên tai cũng như là những cái bản tin dự báo các điểm để phục vụ những ngày lễ lớn.
Cũng như là những công tác đối với Đảng và Nhà nước.
Về cái mặt chất lượng thì hiện nay cũng đưa lên về thời gian dự báo tương đối gần sát hơn với thực tế.
Và dự báo dài hơn so với trước kia.
Phòng dự báo Đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc trong khoảng thời gian này.
Luôn trong không khí làm việc khẩn trương, trước tình hình thời tiết nắng nóng.
Các dự báo viên của phòng phải rất tập trung để thực hiện kịp thời các bản tin cập nhật tình hình thời tiết.
Trong những điều kiện thời tiết nguy hiểm, tùy theo điều kiện thời tiết.
Từ những thông tin quan trắc, qua phân tích, sau thời gian từ 15 đến 20 phút.
Phòng sẽ đưa ra các bản tin cảnh báo sớm nhất tới các ủy ban phòng chống thiên tai các tỉnh trong khu vực.
Những năm trước thì chúng ta chỉ làm truyền tin thiên tai bằng cái giấy qua cái đường công văn.
Đường thư chuyển phát nhanh.
Đến thời điểm bây giờ thì chúng tôi chuyển các bản tin dự báo cảnh báo cho đến Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Qua hệ thống thư điện tử, rồi qua hệ thống fax, rồi qua hệ thống điện thoại di động.
Để phục vụ kịp thời công tác phòng chống thiên tai.
Trong lịch sử 115 năm, ngành khí tượng thủy văn đã có nhiều nỗ lực để bắt kịp với những biến đổi của khí hậu.
Về mặt nghiệp vụ dự báo, hiện các trung tâm dự báo khí tượng thủy văn của Việt Nam đã hoạt động khá bài bản.
Đến nay, mạng lưới có gần 200 trạm khí tượng, hơn 1.300 điểm đo mưa, 7 trạm radar thời tiết, 6 trạm thám không vô tuyến.
8 trạm đo gió trên cao bằng máy kinh vĩ quang học, 3 trạm ozone bức xạ cực tím, 338 trạm thủy văn và 18 trạm định vị sét.
Với mạng lưới quan trắc đang dần được hiện đại hóa, cùng sự hỗ trợ lẫn nhau giữa các quốc gia thuộc Ủy ban Bão.
Thì Việt Nam đã nâng khả năng dự báo bão lên 5 ngày, với áp thấp nhiệt đới là 3 ngày và vẫn có thể xác định khá chính xác thời gian.
Vị trí bão có thể đổ bộ và hướng đi của bão. Điều này sẽ giúp công tác di rời con người, tài sản kịp thời, đúng thời điểm hơn.
Khi bão đổ bộ cũng như tránh lãng phí nếu bão không vào vị trí đó, bởi mỗi thời điểm dự báo bão khác nhau thì lại có các công tác phục vụ khác nhau.
Các bác sĩ của Đại học Emory, Mỹ đã tạo ra một công cụ trực tuyến mới cho phép mọi người ở khắp mọi nơi đánh giá khả năng họ có nhiễm COVID-19 hay không.
19check.com giúp công chúng dễ dàng tự đánh giá khả năng nhiễm bệnh.
Ngoài ra, công cụ này còn được thiết kế để ngăn chặn sự gia tăng bệnh nhân tại các bệnh viện và cơ sở chăm sóc sức khỏe.
Các bác sĩ biết rằng các phòng chờ đông đúc có thể làm cho vấn đề tồi tệ hơn.
Vì những người bị bệnh covid 19 có thể lây nhiễm sang người khác.
Đẩy nhanh tốc độ lây nhiễm, giữ cho hệ thống căng thẳng và hạn chế phơi nhiễm đối với các nhóm dân số có nguy cơ.
Sẽ là chìa khóa để quản lý sự lây lan của COVID-19 trong cộng đồng.
19check com hoạt động một cách dễ dàng để tìm hiểu thông tin chuyên gia và chọn kế hoạch hành động tốt nhất.
Dựa trên câu trả lời cho các câu hỏi về các dấu hiệu và triệu chứng, tuổi tác và các vấn đề y tế khác.
Một người sẽ được hướng dẫn dựa trên hướng dẫn của CDC và được xếp vào một trong ba loại.
Rủi ro cao, cần được chăm sóc y tế ngay lập tức.
Nguy cơ trung gian có thể liên hệ với bác sĩ của họ để được hướng dẫn về cách quản lý bệnh tật tốt nhất.
Rủi ro thấp, rất có thể tự chăm sóc hoặc phục hồi tại nhà.
Tất cả chúng ta đều đang chiến đấu theo nhiều cách lớn và nhỏ.
Để giữ những người thân yêu của chúng ta tránh xa tầm của những kẻ nguy hiểm.
Nhưng sự lo lắng và không chắc chắn về cách tốt nhất để làm điều đó.
Có thể dẫn đến việc các khoa cấp cứu đông đúc sẽ gặp khó khăn trong việc quản lý ca phẫu thuật.
Trang này đang hoạt động và sẽ hoạt động trong thời gian diễn ra tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng COVID-19.
Nó được xây dựng như một dịch vụ công cộng và hoàn toàn miễn phí.
Nó có sẵn trên bất kỳ máy tính nào và có thể được sử dụng bởi các chuyên gia y tế hoặc người dân.
Người dùng có thể chọn chia sẻ mã zip để đóng góp vào nghiên cứu theo dõi sự lây lan theo địa lý và sự phục hồi sau đại dịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi tuần này.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.